Đẵng 15 năm trời sống trong cảnh lênh đênh trên bè mảng ven sông.
Giờ bà được sống trong một căn nhà có mái che kiên cố.
Dẫu chỉ là một căn nhà thuê trọ, nhưng bà đã không còn phải nơm nớp nỗi lo sợ mỗi bận mưa lũ về.
Cách đây tròn một tháng, bà Tuyết và 13 hộ gia đình ở xóm Trài, ven sông Hồng thuộc địa phận phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đã được di rời lên bờ sinh sống.
Xóm trài chấm dứt cảnh sống lênh đênh cũng chính là lúc người đàn ông chất phác này, đảng viên Lê Thanh Giang, nhẹ bớt phần nào nỗi niềm trăn trở.
Kể từ ngày ông đảm nhận vị trí Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Phúc Xá, giúp người dân nơi đây ổn định cuộc sống.
Phúc Xá là một phường đặc biệt của quận Ba Đình khi nằm trọn vẹn ngoài đê sông Hồng.
Tại đây gần 20 năm qua, có 13 hộ dân đến từ nhiều nơi đã tập hợp sinh sống trên các bè mảng ven sông.
Khiến cho vấn đề quản lý an ninh trật tự, ổn định, đồng đều an sinh xã hội của người dân trở thành bài toán khó với cấp ủy.
Chính quyền địa phương, đặc biệt là công tác mặt trận.
Thực ra họ sống trên các cái thuyền bè thì với con mắt của người bình thường thôi.
Chứ không nói là con mắt của những người mà tham gia làm tác phong trào. Mặt trận thì cũng là cái là tác phong trào.
Thế thì công tác lãnh đạo thì mình thấy rằng là bà con người ta sống rất nguy hiểm, rất bấp bênh.
Trên mặt sông như thế mà trên các mảng, nó gọi là mảng mảng bè là chính thôi.
Mảng bè người ta dựng lên những cây que như là che nứa lá người ta ở.
Rất là nguy hiểm, hàng năm là rình rập nước sông lên, thế rồi bão lũ.
Những nỗi niềm đau đáu ấy đã trở thành động lực để Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Phúc Xá.
Đề xuất và tham mưu với đảng ủy phường ra nghị quyết về việc giúp 13 hộ dân xóm trài lên bờ sinh sống.
Và điểm cốt lõi ở đây là làm sao cho người dân thay đổi tư duy, từ bỏ lối sống tự do nhưng tạm bợ.
Đã hẳn in hàng chục năm trời.
Để tự nguyện chuyển lên bờ.
Người ta thấy rằng người ta ở dưới đó rất thuận lợi cho việc đi lại.
Cái thứ hai nữa, người ta nghĩ rất đơn giản là ở đấy thì người ta không phải mất tiền thuê nhà.
Nói thật là lúc đấy nhá, chúng tôi không muốn lên.
Lên bờ không biết bây giờ thân tôi già như này, không biết có nổi, có sức khỏe đi làm.

Thời gian gần đây, sự biến đổi khí hậu diễn ra theo chiều hướng ngày càng phức tạp, hậu quả ngày càng lớn.
cụ thể là những đợt mưa bão gây lũ lụt trên diện rộng ở miền trung những trận sạt lở đất nghiêm trọng ở miền núi phía bắc
Lũ lụt trên diện rộng ở miền Trung, những trận sạt lở đất nghiêm trọng ở miền núi phía Bắc.
Và đây cũng chính là điều thôi thúc người cán bộ mặt trận không thể không hành động.
ông một mặt tích cực tuyên truyền vận động giúp các hộ dân thấu hiểu những mối nguy hiểm đang rình rập họ mỗi ngày
Các hộ dân thấu hiểu những mối nguy hiểm đang rình rập họ mỗi ngày.
Khơi gợi, phát huy cao độ tình tương thân tương ái trong mỗi cá nhân, mỗi tổ.

Giao nhiệm vụ cho từng cơ sở một về vấn đề để thực hiện cái đường lối chung của Đảng.
Cũng như pháp luật của nhà nước, đồng thời là các cuộc vận động mà đóng góp.
Ủng hộ thì bên mặt trận phường cũng như khu dân cư đều tâm huyết.
Cùng đồng tâm để thống nhất, để đoàn kết, để vận động sao người dân hiểu được.
Đầu tiên lên bờ thì chắc chắn là bà con chưa có thể có đất, có làm nhà được cửa mà phải ở trọ.
Thì 3 tháng đầu là chúng tôi quyết định coi như là dùng bằng kinh phí của nghĩa là vận động nhân dân.
Thì chúng tôi mạnh dạn sử dụng cái tiền đó trợ giúp cho bà con.
Mỗi tháng 500, tức là 3 tháng là 1,5 triệu.
Và 500 để giúp cho bà con, tức là dỡ bỏ tất cả các bè mảng để thoát lên trên bờ.
Bác cũng tốt lắm, động viên bà con khó khăn gì bác giúp đỡ, đề nghị trên phường, ủy ban bác giúp đỡ.
Thành công là một cái công việc nó lớn như vậy.
Thì chúng tôi nghĩ rằng nếu không có sự vào cuộc của hệ thống trị, nhất là vai trò của mặt trận.
Trong tác vận động quần chúng.
Thì lúc đó chúng ta đều thấy là những cái chương trình của chúng ta khi giải quyết ngay trật tự.
Thì nếu không có sự cộng tác của người dân và ý thức tự giác.
Thì chúng ta làm rất khó khăn.
Lên trên bờ được cái là các cán bộ quan tâm.
Chúng tôi lên bờ cũng được cái sức khỏe, cũng không ô nhiễm, không bị ô nhiễm nữa.
Với việc hỗ trợ giúp đỡ bà con xóm trải ổn định cuộc sống.
Chỉ là một trong số rất nhiều việc mà người cán bộ 72 tuổi đời.
50 năm tuổi Đảng Lê Thanh Giang đã và đang làm.
Hình ảnh người thủ lĩnh mặt trận đi đốc thúc người dân để xe đúng nơi quy định.
Đã không còn xa lạ với người dân Phúc Xá.
Trong cuộc vận động lớn và nan giải của quận Ba Đình về thiết lập trật tự hè phố.
Phúc Xá là một trong những phường dẫn đầu.
Dù cơ sở hạ tầng đi sau rất nhiều phường bạn.
Những vạch trắng kẻ đường giản dị này.
Trên địa.
Bàn phường Phúc Xá.
Chính là tâm huyết của đảng viên lão thành Lê Thanh Giang.
Chúng được tạo nên bởi công sức huy động nguồn vốn xã hội hóa của ông.
Giúp người dân có ý thức để phương tiện đúng quy định.
Người dân ở phường Phúc Xá cho thấy.
Họ đã chấp hành công tác đảm bảo trật tự hè phố.
Với một tinh thần tự giác cao nhất.
Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội.
Làm chủ công, tức là gương mẫu thực hiện trước.
Những gia đình nào mà có.
Hội viên cựu chiến binh.
Hội viên phụ nữ.
Hội viên người cao tuổi.
Viên chữ thập đỏ.
Các cái tổ chức đó là gương mẫu làm trước.
Gần như là Phú Phúc Xá.
Không có những cái chuyện là va chạm.
Có cái gì nặng nề xung quanh cái giải phóng lòng đường vỉa hè đâu.
Ở tuổi mà nhiều người chọn lựa sống vui vầy.
Thanh nhàn bên con cháu.
Thì người cán bộ mặt trận Lê Thanh Giang.
Lại chọn phụ trách công tác mặt trận.
Với hàng trăm việc không tên.
Trong suốt 16 năm là người thủ lĩnh mặt trận.
Gắn nối mối đoàn kết bà con nhân dân.
Ông đã góp phần không nhỏ đưa Phúc Xá.
Từ một phường trung bình kém.
Trở thành phường điểm của quận Ba Đình.
Khi được hỏi điều gì là động lực.
Để ông giữ trong mình.
Một sức bền bỉ đến lạ thường như vậy.
Ông có câu trả lời đầy dung dị.
Cái nhiệm vụ đầu tiên là phải.
Xuất phát từ quần chúng nhân dân.
Tức là phải chăm no đời sống.
Của quần chúng nhân dân.
Và chính cứ từ chăm lo quần chúng nhân dân như thế.
Thì chúng ta phải có những cái phương pháp.
Gần dân, sát dân, học dân, nghe dân.
Thế rồi chắt lọc những cái ý kiến.
Là nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Chúng ta không quan tâm đến cái.
Lợi ích của quần chúng nhân dân.
Thì tôi cho rằng là.
Nó không chuẩn, không đúng.
Và nếu nói cho nó sâu xa.
Là sẽ không hoàn thành.
Sự nghiệp cách mạng của Đảng đâu.
Các hệ thống đoàn thể ở phường.
Phát triển mạnh đều hay không.
Là vai trò của người đứng đầu.
Thì với Giang là chủ tịch mặt trận.
Nhưng thể hiện rất rõ cái vai trò người đứng đầu.
Trong công tác chỉ đạo.
Rồi điều hành hệ thống chính trị của phường.
Bắc Giang là xứng đáng.
Và làm sao cố gắng bác khỏe.
Và làm thêm.
Dăm ba năm nữa thì dân được nhờ.
Đã 36 năm cống hiến trong quân ngũ.
Sáu năm làm công tác mặt trận.
Người đảng viên lão thành Lê Thanh Giang.
Vẫn không ngừng bền bỉ mỗi ngày.
Trở thành cầu nối giữa cấp ủy.
Phường Phúc Xá và người dân.
Đau đáu với những tâm tư.
Nguyện vọng của bà con.
Với người cán bộ mặt trận mẫu mực này.
Tuổi tác chưa khi nào là trở ngại.
Trên con đường sống và cống hiến.
Vì tôi nghĩ cái tuổi già.
Thì là cũng là phải hoạt động.
Chứ nếu không hoạt động.
Mà chỉ ngồi một chỗ thôi.
Thì lại trở thành những người.
Nghĩa là thụ động.
Bây giờ mình về với địa phương.
Nơi mình là cái ga sinh hoạt.
Có thể nói là cuối cùng.
mình năm nay tôi bảy mươi hai tuổi rồi
Cuối cùng thì mình cũng vẫn.
Muốn làm một cái gì đó.
Để giúp cho bà con nhân dân ta.